Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2020.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đây là cuộc họp báo chính phủ đầu tiên của năm 2020.
Liên quan đến việc vẫn còn một số người Trung Quốc đến Việt Nam chưa được cách ly để phòng dịch.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Việc cách ly thực hiện theo 4 tại chỗ và Bộ Y tế đã phối hợp với địa phương để thực hiện việc cách ly này.
Đối với những cái người mà đi từ vùng Trung Quốc về, tức là từ 31 tỉnh thành phố của Trung Quốc về Việt Nam ấy.
Kể cả công dân hay người nước ngoài thì lập tức là được cách ly tại gia đình.
Thế thì chúng tôi rất là cảm ơn cái phản ánh của phóng viên Đỗ Quyên. Yêu cầu của chính phủ đã đưa ra 2 ngày nay.
Và cái việc cách ly này là do trực tiếp người đứng đầu cấp ủy và chính quyền địa phương chỉ đạo việc tổ chức triển khai thực hiện.
Ngành y tế chịu trách nhiệm là hỗ trợ.
Và cũng như là vấn đề về mặt chuyên môn phải kiểm soát về mặt y tế chuyên môn hàng ngày.
Thì đấy là cái việc xin báo cáo chí như vậy.
Và có thể nói rằng là cái yêu cầu như đồng chí Mai Tiến Dũng đã nói đấy.
Chưa có cái lần nào chúng ta làm mạnh như lần này.
Và nhiều cái biện pháp mà chúng ta thực hiện trong cái phòng chống dịch lần này là chỉ đạo rất quyết liệt.
Về kịch bản tăng trưởng kinh tế trong khi dịch bệnh tràn lan hiện nay.
Đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, hiện mức độ ảnh hưởng của dịch là rất nghiêm trọng.
Vì vậy, Bộ đã có kịch bản tăng trưởng dự kiến theo quý.
Trong trường hợp nếu như mà dịch chúng ta có thể kiểm soát trong quý 1.
Thì tốc độ tăng trưởng cả năm giảm xuống còn có 6,2.
Đấy là trong điều kiện chúng ta giả định rất là nhiều, chỉ có tác động của dịch thôi.
Còn nếu như mà dịch kéo dài mà chúng ta kiểm soát trong quý 2.
Thì nguy cơ mà chúng ta bị giảm tăng trưởng còn sâu hơn.
Là có thể đạt chỉ đạt 6,09%.
Tất nhiên đây là chỉ là những con số chúng tôi ước tính và dự báo.
Nó còn tùy thuộc vào điều kiện thực tế, dịch được kiểm soát vào thời điểm nào.
Cũng như là các cái chính sách, các cái tác động điều hành của chính phủ đối với nền kinh tế.
Về việc xử lý các nghệ sĩ tung tin giả trong dịch cúm nCoV còn quá nhẹ.
Đại diện Bộ Thông tin Truyền thông cho biết, Thủ tướng giao cho Bộ Công an xử lý.
Và sẽ xử lý nghiêm các nghệ.
Sĩ đã đưa thông tin sai sự thật, gây hoang mang trong dư luận.
Về tình hình xuất nhập khẩu, đại diện Bộ Công Thương cho biết ngay trong ngày hôm nay.
Thủ tướng đã có công văn số 808 chỉ đạo cho phép việc xuất nhập khẩu vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Tiếp tục thực hiện theo quy định, bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Chúng ta cũng thấy rằng là chính phủ cũng đã rất là cương quyết một mặt.
Thì là cố gắng để có các cái biện pháp phù hợp để đối phó với dịch.
Nhưng mặt khác thì cũng vẫn phải tạo cho cái việc sản xuất kinh doanh.
Nhất là cái việc xuất nhập khẩu đối với các thị trường và đặc biệt là đối với thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, theo chúng tôi thì về lâu dài thì đối với mặt hàng nông sản.
Thì cần phải có cái giải pháp căn cơ về cái tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Sản xuất theo tín hiệu của thị trường và liên kết sản xuất, đẩy mạnh chế biến.
Và tăng cường kết nối với các hệ thống siêu thị và trung tâm phân phối nội địa.
Và chúng ta cũng không quá mà cũng đã nói rất nhiều lần.
Mà chúng ta cũng đã làm được rất nhiều nhưng mà chắc chắn phải làm tốt hơn.
Đó là chúng ta không quá phụ thuộc vào một cái thị trường.
Đối với các mặt hàng nông sản hiện đang gặp khó khăn xuất khẩu sang các nước lân cận.
Bộ Công Thương đã yêu cầu các địa phương, các doanh nghiệp và các siêu thị kết nối với nhau.
Bảo đảm nguồn cung trong mọi tình huống.
Đối với các mặt hàng khác, Bộ Công Thương cũng chỉ đạo các đầu mối thương vụ.
Phối hợp với các doanh nghiệp và bộ ngành liên quan mở rộng thêm thị trường mới.